Chương trình meeting kỷ niệm Ngày Dân số Thế giới 11 tháng 7 vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề Đẩy lùi COVID-19, cách thức bảo vệ quyền và sức khỏe của phụ nữ, trẻ em gái trong bối cảnh hiện tại.
Đồng thời, chiến lược dân số sức khỏe sinh sản Việt Nam tại tp Hcm giai đoạn 2016-2020 cũng đã được tổng kết.
Giai đoạn 2016-2020, việc thực hiện chiến lược dân số và sức khỏe sinh sản Việt Nam tại tp hcm.
Đã thực hiện tốt các mục tiêu nâng cao chất lượng dân số, ổn định quy mô dân số.
Nhu cầu sử dụng các dịch vụ dân số của người dân được đáp ứng đầy đủ.
Kiểm soát hiệu quả tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh, tỷ số nạo phá thai từng bước được kéo giảm.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả khả quan, còn nhiều vấn đề cần được giải quyết.
Đặc biệt là việc thành phố có tỷ lệ sinh rất thấp.
Trong giai đoạn tới, Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình đề ra giải pháp khắc phục khó khăn để làm tốt công tác.
Dịp này, Chi cục đón nhận huân chương lao động hạng 3 và khen thưởng tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện chiến lược dân số và sức khỏe sinh sản Việt Nam tại tp hcm.
Tập thể đạt chỉ tiêu kế hoạch hóa gia đình năm 2019, phường, xã, thị trấn, khu phố, ấp.
không có trường hợp sinh con thứ ba năm hai nghìn mười chín và hai năm liên tục hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín